Tại Thái Nguyên, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Nguyên, Quỹ Toàn cầu hóa Nông thôn mới Hàn Quốc đã tổ chức hội thảo quốc tế, chia sẻ kinh nghiệm và giải pháp phát triển mô hình Saemaul Undong trong xây dựng nông thôn mới ở Việt Nam. Saemaul Undong là phong trào làng mới của Hàn Quốc. Từ năm 2014 đến nay, phong trào Saemaul Undong đã được Quỹ Toàn cầu hóa Nông thôn mới Hàn Quốc hỗ trợ triển khai thực hiện tại 5 tỉnh của Việt Nam là Ninh Thuận, Thái Nguyên, Bắc Ninh, Thừa Thiên Huế và Hậu Giang. Tại Thái Nguyên, phong trào
Siamun Undong đã được triển khai tại xóm Tổ, xã Phượng Tiến, huyện Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên. Với sự hỗ trợ của Quỹ toàn cầu hóa nông thôn mới đã hỗ trợ đầu tư cho người dân của xóm Tổ.
Về tài chính, hướng dẫn, tập huấn các mô hình sản xuất, xây dựng các thiết chế hạ tầng.
Chương trình của Hàn Quốc ấy đến xóm tổ đến đây là được 4 năm rồi.
Thì đến đây cái trước hết là đã làm cải thiện được cái tư tưởng, cái tinh thần và cái trách nhiệm với cộng đồng.
Đã xây dựng được một số mô hình là mang lại thu nhập và đã giúp xóm tổ những cái cơ sở hạ tầng gọi là rất là quan trọng.
Tại hội thảo, rút kinh nghiệm từ các mô hình đã hỗ trợ tại Việt Nam.
các đại biểu đã chia sẻ nhé
Chia sẻ những kinh nghiệm của Hàn Quốc trong thực hiện xây dựng nông thôn mới.
Theo phong trào Simaun Undong và đưa ra những giải pháp góp phần thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia.
Xây dựng nông thôn mới và phát triển kinh tế xã hội trên cả nước.
Với cái kinh nghiệm của các bạn Hàn Quốc đã triển khai hỗ trợ cho Việt Nam các mô hình này rất là hiệu quả.
Và cũng có thể là chúng tôi sẽ cũng bàn với các bạn của quỹ Samuel này để nhân rộng ở Việt Nam.
Đặc biệt là về cái việc.
Đào tạo nâng cao năng lực của các trưởng thôn bản trong cái điều hành quản lý cộng đồng.
Các dự án mà chúng tôi sẽ thực hiện trong 5 năm và sau đó chúng tôi sẽ có cái đánh giá tổng thể về các dự án.
Nếu mà các dự án đó vẫn còn cần hỗ trợ thì chúng tôi sẽ tiếp tục hỗ trợ.
Hiện nay chúng tôi vừa có ký kết với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam.
Trong thời gian tới, chúng tôi sẽ tiếp tục triển khai thí điểm thêm tại một vài địa phương khác.
Tại nước các bạn.
Và chúng tôi sẽ hỗ trợ Việt Nam.
đến bao giờ việt nam
Việt Nam hoàn thành được mục tiêu về nông thôn mới thì thôi.
Trong 7 năm thực hiện, phong trào xây dựng nông thôn mới ở Việt Nam đã tạo ra những chuyển biến tích cực cho bộ mặt nông thôn.
Tuy nhiên, việc triển khai xây dựng nông thôn mới vẫn còn một số hạn chế cần khắc phục.
Với việc hợp tác thực hiện xây dựng nông thôn mới theo phong trào Simaun Undong.
Đã từng bước nâng cao hiệu quả của chương trình nông thôn mới.
Và tạo tiền đề cho việc hoàn thiện hơn bộ tiêu chí quốc gia của nước ta.